Theo dự thảo nghị định gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất vừa được Bộ Tài chính hoàn thành và lấy ý kiến của các bộ ngành, các tổ chức cá nhân liên quan.
Bộ Tài chính đã đề xuất chính phủ gia hạn thời gian 5 tháng tiền thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân, tiền thuê đất cho đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Những đối tượng sản xuất kinh doanh bị ảnh hưởng trực tiếp nặng nề do dịch COVID-19 sẽ được gia hạn thời gian nộp thuế giá trị gia tăng thêm 5 tháng kể từ ngày kết thúc thời gian nộp thuế.
Thời gian gia hạn cho kỳ nộp thuế từ tháng 3 tới tháng 6 năm 2020.
Để được gia hạn nộp thuế, đại diện Bộ Tài chính cho biết, quy trình rất đơn giản, doanh nghiệp chỉ cần nộp đơn đề nghị tới cơ quan thuế trực thuộc.
Thì tất cả doanh nghiệp nhỏ vừa, mặc dù thiệt hại ít, thiệt hại nhiều, làm sao mà phân định được, làm sao đánh giá được. Mà tôi đã nói là cái doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ mà được gia hạn ở trong cái nghị định này này là chiếm tới 93% số doanh nghiệp hiện nay chúng ta đang thực tế đang kinh doanh và đang kê khai nộp thuế. Và cứ doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ thì được gia hạn. Theo ông Thi, tất cả các doanh nghiệp vừa và nhỏ không kể thiệt hại ít hay nhiều đều sẽ được gia hạn tiền nộp thuế.
Hiện các doanh nghiệp đều thực hiện tự kê khai, tự nộp thuế, nên đối với những trường hợp không thực hiện đúng sẽ phải nộp tiền chậm nộp theo quy định.
Quy định của luật quản lý thuế là đã quy định rõ rồi. Trong cái thời gian gia hạn thì mới không phải tính tiền chậm nộp.
Nhưng mà thời gian gia hạn đây là.
Phải thuộc là anh phải đúng cái đối tượng được gia hạn.
Còn nếu anh đã không thuộc đối tượng được gia hạn rồi mà anh được gia hạn thì như vậy là anh sẽ rơi vào cái trường hợp là anh bị chậm nộp theo quy định của pháp luật.
Theo ước tính, việc gia hạn thời gian sẽ khiến số thu ngân sách nhà nước của các tháng này giảm khoảng 22.600 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tổng số thu của cả năm sẽ không giảm do doanh nghiệp phải nộp vào ngân sách nhà nước trước ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Tiền thuê đất cũng được đề xuất gia hạn thêm 5 tháng so với quy định hiện hành.
Bộ Tài chính tính toán.
Số tiền thuê đất được gia hạn dự kiến khoảng 4.500 tỷ đồng.
Như vậy, đối với tiền thuê đất, các doanh nghiệp sẽ phải nộp vào ngân sách trước ngày 31 tháng 10 năm 2020.